Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp đồng chí Sunthon Khanthavong, Tổng Giám đốc Thông tấn Pathet Lào, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng việc vun đắp mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các bộ ngành hai nước hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Các doanh nghiệp hai nước hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, góp phần thực hiện đường lối đối ngoại nhất quán của hai nước.
Trong việc tăng cường quan hệ gắn bó tin cậy và hợp tác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả làm việc, kết quả hợp tác giữa hai cơ quan thông tấn nhà nước thời gian qua.
Các cơ quan thông tấn đã phản ánh được tình cảm của Đảng, Chính phủ, nhân dân hai nước ra thế giới.
Thủ tướng khẳng định không chỉ ở cấp chính phủ mà từng bộ, ngành, cơ quan Việt Nam đều đẩy mạnh hợp tác với Lào.
Tất cả các địa phương Việt Nam dù có hay không giáp biên giới đều mong muốn đẩy mạnh hợp tác với Lào.
Tuy Việt Nam còn nhiều khó khăn nhưng luôn nỗ lực hỗ trợ Lào hết sức có thể.
Cụ thể, bằng nguồn lực của mình, Việt Nam đã hỗ trợ cho Lào trong năm 2015 một số trang bị kỹ thuật.
Để nâng cao năng lực tác nghiệp thông tin truyền hình và âm thanh, giúp Lào phục vụ tốt công tác tuyên truyền trong vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai
Tổng Giám đốc Thông tấn Pathet Lào khẳng định mối quan hệ gắn bó chặt chẽ giữa hai cơ quan thông tấn đã có từ lâu.
Thông tấn Pathet Lào xác định luôn tăng cường tuyên truyền về mối quan hệ hữu nghị đặc biệt Lào Việt Nam.
Nhất là năm tới, hai nước kỷ niệm 40 năm ký hiệp ước hữu nghị hợp tác.
Đặc biệt sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ với Thông tấn xã Việt Nam trong việc đẩy mạnh tuyên truyền mối quan hệ hữu nghị đặc biệt hai nước.